Giữa lúc các cuộc đàm phán trực tiếp giữa Nga và Ukraine đang diễn ra thì nhiều quốc gia cũng.
Đang thúc đẩy nỗ lực hòa giải cho tình hình căng thẳng hiện nay tại Ukraine. Ngoại trưởng.
Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu vừa cho biết là sẽ tiến hành các cuộc gặp tại Nga trong ngày hôm nay.
Và tới Ukraine một ngày sau đó, mang theo nỗ lực thúc đẩy thiết lập lệnh ngừng bắn giữa các bên.
Giao tranh ở Ukraine. Phát biểu với báo giới sau cuộc họp nội các vào ngày 15 tháng 3.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định Ngoại trưởng Cavusoglu sẽ tiếp tục các nỗ lực của Ankara nhằm.
Đạt được ngừng bắn và hòa bình thông qua đối thoại giữa Nga và Ukraine. Hồi tuần trước,
Thổ Nhĩ Kỳ đã chủ trì một cuộc gặp cấp cao đầu tiên giữa Ngoại trưởng Nga và Ukraine bên lề.
Một diễn đàn ngoại giao, dù cuộc gặp không tạo ra bất kỳ tiến triển nào trong nỗ lực đạt được ngừng.
Bắn. Tổng thống Erdogan đã nhiều lần khẳng định là Ankara không thể từ bỏ quan hệ với cả Nga và.
Ukraine, do Thổ Nhĩ Kỳ hiện là nước láng giềng với cả Moscow và Kiev ở khu vực Biển Đen.